Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, hiện nay nhiều bệnh viện trên cả nước đang phải đối mặt với tình trạng thiếu máu trầm trọng.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng, điểm thu gom cung ứng máu cho tất cả cơ sở y tế trên địa bàn.
Các quy trình đảm bảo an toàn được siết chặt cùng với việc đẩy mạnh tuyên truyền để người dân yên tâm đi hiến máu.
Phục vụ cho việc chữa trị và cấp cứu người bệnh.
Cổng vào khu vực hiến máu bệnh viện Đà Nẵng. Tất cả các tình nguyện viên khi đến hiến máu.
Được yêu cầu bỏ khẩu trang cũ, thay khẩu trang mới, loại khẩu trang N95 và đeo tấm che giọt bắn do phía bệnh viện cấp phát.
Trước lúc quét mã khai báo y tế online.
Những người có yếu tố dịch tễ hoặc biểu hiện nghi ngờ sẽ được tiến hành test nhanh Covid-19, có kết quả âm tính mới được vào bên trong.
Tại khu vực phòng chờ và hiến máu, các vị trí được bố trí giãn cách, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tất cả những người hiến máu thì đều được đăng ký online.
Qua một cái đường link của phòng công tác xã hội. Sau đó tùy vào số lượng thì phòng công tác xã hội sẽ bố trí và chia múi giờ hợp lý để đảm bảo tối thiểu.
Tối đa là 1 giờ là có 20 người hiến máu.
Khi mà em đi hiến máu ngày hôm nay thì em cảm thấy yên tâm vì là từ bước đi vào đến bước tới tới tới bây giờ em ngồi ở đây thì đều có những cái quy định gọi là khai báo y tế.
Cũng như là sát khuẩn và khoảng cách cũng an toàn với mọi người.
Bệnh viện Đà Nẵng là đơn vị cung ứng máu cho tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn.
Khi có nhu cầu nhằm phục vụ việc cấp cứu điều trị bệnh nhân.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh kéo dài thời gian qua, các hoạt động hiến máu định kỳ trong cộng đồng tạm dừng.
Cùng với tâm lý lo ngại của người dân đã dẫn đến việc thiếu hụt nguồn máu trầm trọng.
Trong vòng một tháng trở lại đây, nguồn máu thu vào của bệnh viện chỉ đạt từ 50 đến 70% nhu cầu sử dụng.
Do đó để mà chuẩn bị có lượng máu dự trữ cũng giống như cấp cứu cho người bệnh kịp thời.
Thì Bệnh viện Đà Nẵng luôn luôn chủ động trong mọi công việc để mà huy động những cái nguồn máu.
Trước mắt là những cái đội ngũ mà tình nguyện, những cái hội mà hiến máu nóng vẫn cung cấp thường xuyên cái lượng máu để đảm bảo cái nguồn máu cho bệnh viện.
Nhưng bên cạnh đó là để đảm bảo cái nguồn máu liên tục, sợ để thiếu hụt để cấp cứu người bệnh.
Thì chúng tôi cũng luôn luôn kêu gọi những người dân mà có đủ điều kiện về sức khỏe.
Thì cũng hãy cùng chung tay với bệnh viện cũng giống như cộng đồng đăng ký tại bệnh viện Đà Nẵng chúng tôi.
Thì chúng tôi sẽ có những tổ chức sàng lọc và kiểm tra sức khỏe định kỳ để đảm bảo cái nguồn máu đó là nguồn máu tốt và đưa đến người bệnh.
Phải nói những giọt máu của các anh chị tình nguyện viên vào cái dịp Covid như thế này rất là quý giá.
Bình thường là giọt máu cũng đã quý giá rồi, nhưng mà trong thời điểm này là tất cả các hoạt động hiến máu tại cộng đồng đều bị hủy.
Do đó là nhiều bệnh nhân đang chờ máu tại bệnh viện Đà Nẵng.
Trong đợt hiến máu ngày 25 tháng 7.
Tại bệnh viện Đà Nẵng đã có 300 tình nguyện viên đăng ký tham gia, thu về khoảng 2.000 đơn vị máu.
Đây là lượng máu hết sức quý giá, bổ sung vào nguồn máu dự trữ, phục vụ cho người bệnh.
Tuy nhiên, lượng máu hiện nay vẫn chưa đủ, do đó tiếp tục cần sự chung tay của các tình nguyện viên khi hoạt động hiến máu được triển khai.